Tiếp tục chương trình phiên họp 23 sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào dự thảo nghị quyết về việc lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm tại Quốc hội, Hội đồng Nhân dân.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều nhất trí với tờ trình của Ban công tác đại biểu.
Khẳng định việc ban hành nghị quyết mới thay thế nghị quyết số 85 năm 2014 của Quốc hội.
Về việc lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu.
Hoặc phê chuẩn được cho là cần thiết nhằm kịp thời thể chế hóa chủ trương về lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm.
Đã được xác định trong các văn kiện của Đảng và pháp luật.
Góp ý vào dự thảo nghị quyết, nhiều ý kiến đề nghị cần làm rõ hơn về tên gọi, phạm vi điều chỉnh.
Đối tượng lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm, làm rõ căn cứ đánh giá mức độ tín nhiệm.
Bên cạnh đó, đề nghị cơ quan soạn thảo phối hợp với các cơ quan liên quan tiếp tục hoàn thiện hồ sơ dự thảo nghị quyết.
Trên cơ sở đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục xem xét để quyết định bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5.